Theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang dự và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ.
41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại Hà Nội.
Và sáng nay, kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào đã diễn ra dưới sự chủ trì của hai thủ tướng.
Kỳ họp nhằm đánh giá tình hình thực hiện thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2018.
Và triển khai các chỉ đạo tại thỏa thuận cấp cao, tiếp tục khẳng định ưu tiên đối ngoại của cả hai nước.
Là không ngừng phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tăng cường sự tin cậy chính trị giữa hai nước, tạo một kênh thống nhất chỉ đạo thúc đẩy triển khai các thỏa thuận cấp cao.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Trong năm 2018, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương hai đảng và hai chính phủ.
Các bộ ban ngành, đoàn thể địa phương, doanh nghiệp của hai bên đã chủ động phối hợp tích cực triển khai.
Thực hiện thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2018 và đạt kết quả quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần vào sự ổn định và phát triển của mỗi nước.
Tiếp tục củng cố và tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển và đi vào chiều sâu.
Hai bên đã phối hợp tổ chức các chuyến thăm, các cuộc gặp gỡ tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Và hoạt động trao đổi đoàn các cấp, tổ chức các cuộc hội thảo trao đổi kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế cũng như các lĩnh vực khác.
Hai bên đã phối hợp chặt chẽ và có hiệu quả trong công tác lãnh sự và kiều dân, công tác bảo vệ công dân.
Thực hiện tốt nghị định thư về đường biên giới và mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Với kết quả của năm 2018, kỳ họp sẽ đề ra kết quả hợp tác của hai nước nhằm tiếp tục củng cố, kiện toàn.
Nâng cao hiệu quả của các cơ chế hợp tác, tăng cường trao đổi thông tin, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau.
Trong các khuôn khổ hợp tác ASEAN, giữa ASEAN với các đối tác và các diễn đàn, cơ chế hợp tác đa phương, khu vực và quốc tế.